Bài học về tình trạng ồ ạt đào ao nuôi cá lóc khiến giá cá giảm.
Người nuôi thua lỗ chưa lâu thì hiện nay trên địa bàn biên giới của tỉnh Đồng Tháp.
Người dân lại ồ ạt đào ao ngoài quy hoạch, nhưng lần này là nuôi cá tra vì giá cá đang tăng cao từ đầu năm đến nay.
Theo thống kê của ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp, hiện tại địa phương có trên 120 hectare đất trồng.
Bị người dân đào ao để nuôi cá ngoài vùng quy hoạch của địa phương khi chưa chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Trong đó nhiều nhất là huyện Tân Hồng khoảng 100 hectare, còn lại là thị xã Hồng Ngự và huyện Hồng Ngự.
Việc làm này đang gây khó khăn cho công tác quản lý đất đai của địa phương.
Có nguy cơ phá vỡ kết cấu đất trồng tại các ổ bào khép kín tăng vụ.
Và đặc biệt tiềm ẩn nguy cơ cá tra giống và thương phẩm cung vượt cầu khi đến vụ thu hoạch.
như câu chuyện về con cá lóc ở các năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Nguyên nhân tái diễn tình trạng này là do từ đầu năm đến nay.
Cá tra thịt được thu mua tại ao có giá khoảng 30 đồng một kg.
Đó là mức giá cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Trong khi ngành chức năng đang ra sức ngăn chặn tình trạng này.
Để hạn chế sự rủi ro cho mặt hàng vốn là thế mạnh của địa phương.
Bởi chi phí đầu tư cho một ao nuôi cá cha lên đến vài trăm triệu đồng.